Nắng nóng kéo dài đã khiến cho các hồ chứa nước tại tỉnh Bình Định cạn nước, nguy cơ hạn hán rất lớn.
Nhiều vùng đã xảy ra hiện tượng thiếu nước cục bộ.
Trước tình hình trên, tỉnh Bình Định đang dồn sức chống hạn.
Thực hiện nhiều giải pháp nhằm giảm thiệt hại do hạn hán gây ra.
Theo kế hoạch, vụ mùa năm 2020, công ty khai thác các công trình thủy lợi Bình Định.
Có trách nhiệm tưới cho khoảng 4.000 hectare.
Ngay từ đầu vụ hè thu, công ty đã triển khai lịch tưới cụ thể.
Tới hơn 200 hợp tác xã nông nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Do đó, các hợp tác xã đã chủ động triển khai các giải pháp tưới tiết kiệm.
Đến thời điểm hiện tại, vùng tưới do công ty đảm nhiệm vẫn bảo đảm nước tưới.
Cho cả vụ hè thu và vụ mùa hai nghìn.
Để bảo đảm nguồn nước tưới cho vụ mùa năm 2020.
Tỉnh Bình Định đã xây dựng kế hoạch phòng chống hạn hán.
Chuẩn bị máy bơm để nếu ở khu vực nào xảy ra thiếu nước.
Sẽ chủ động triển khai bơm nước cứu lúa.
Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định khuyến cáo người dân.
Không sản xuất hoặc chuyển đổi cây trồng tại những khu vực có khả năng thiếu nước cuối vụ.
Trong trường hợp hạn hán xảy ra, các địa phương chủ động sử dụng kinh phí.
Và huy động các nguồn hợp pháp khác để thực hiện các giải pháp phòng chống hạn.